Các đơn vị y tế trực thuộc bộ các tỉnh thành đẩy nhanh tiến độ triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế khẳng định là sẽ cung ứng và hướng dẫn tổ chức tiêm chủng sử dụng đồng thời nhiều loại vaccine từ các nguồn cung ứng có điều kiện bảo quản khác nhau.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị y tế trực thuộc bộ, các địa phương lập kế hoạch chi tiết để triển khai tiêm chủng với nhiều loại vaccine khác nhau cho các đối tượng theo quyết định số 33.
Các địa phương ưu tiên tiêm chủng sớm cho các đối tượng được huy động tham gia hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Còn tính đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19 và trong đó thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 1.070.
Trong khi đó, tại thành phố Đà Nẵng thì trong tối ngày 15 tháng 7 và sáng nay ngày 16 tháng 7, ngành y tế đã ghi nhận thêm 40 ca mắc COVID-19 có liên quan đến 9 chuỗi lây nhiễm trước đó.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Đà Nẵng đã thống nhất giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại 4 phường, đó là Thạc Gián, An Khê, Thanh Khê, Hòa An, Cẩm Lệ và Hòa Khánh Bắc Liên Chiểu, bắt đầu từ 0 giờ ngày 17 tháng 7. Thưa quý vị,
Tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố diễn ra vào sáng nay, ngày 16 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước và gây tác động trên diện rất rộng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng.

Của Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Trân trọng cảm ơn tấm lòng của công ty.
Eurowindow, khẳng định đây là.
Nghĩa cử đẹp, thể hiện tình cảm.
Trách nhiệm của doanh nghiệp đối với xã hội nói chung.
Và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Món quà là sự động viên.
Góp phần cho lực lượng công an hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ được giao, đặc biệt.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tỉnh Đồng Nai đã có văn bản hỏa tốc.
Về việc khẩn trương xét nghiệm covid mười chín.
Cho người lao động tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
trước tình hình dịch covid mười chín
Hiện đang có diễn biến phức tạp.
Và Đồng Nai đã xuất hiện các ổ dịch lớn.
Tại các huyện thành phố.
Trong đó phần lớn các ổ dịch chủ yếu.
Có liên quan đến các chợ đầu mối và người về.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Xâm nhập vào các chợ, khu dân cư, nhà trọ công nhân.
Rồi vào các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Các khu công nghiệp.
Nguy cơ bùng phát dịch tại các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp ở Đồng Nai là rất cao.
Và khả năng còn nhiều f ngoài cộng đồng.
Do chưa được xét nghiệm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị Sở Lao động Thương minh và Xã hội.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Phối hợp với các sở ngành.
Ubnd các địa phương.
Chỉ đạo các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trong và ngoài khu công nghiệp.
Tại các địa phương nguy cơ cao và rất cao.
Thực hiện xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Cho toàn bộ người lao động của cơ sở.
Hoặc xét nghiệm bằng phương pháp PCR mẫu gộp.
Chi phí do cơ sở chi trả.
Việc xét nghiệm được thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 7.
Và xét nghiệm càng nhanh càng tốt.
Khuyến khích những địa phương thuộc nhóm có nguy cơ.
Cũng xét nghiệm cho toàn bộ người lao động.
Vâng, trước diễn biến phức tạp.
của dịch bệnh covid mười chín
Ngay trong chiều nay ngày 16 tháng 7.
Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã quyết định điều động cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường về cơ sở hỗ trợ các địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo lệnh điều động của giám đốc công an tỉnh.
Gần 40 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Đã được điều động tăng cường về công an thị xã Ninh Hòa.
Để hỗ trợ tham gia công tác phòng chống dịch.
Tại buổi xuất quân.
Ban giám đốc công an tỉnh đã quán triệt.
Và giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Trong đó nhấn mạnh cán bộ chiến sĩ.
Phải luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, phát huy vai trò.
Của lực lượng nòng cốt, xung kích.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Khắc phục mọi khó khăn, phối hợp và hỗ trợ tối đa.
Cho các lực lượng chức năng và nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Từng cán bộ chiến sĩ phải luôn thực hiện nghiêm.
Các quy định đảm bảo an toàn cho bản thân.
Và những người xung quanh.
Thị xã Ninh Hòa hiện là địa phương có số.
Ca mắc covid mười chín nhiều nhất của tỉnh Khánh Hòa.
tính đến bảy giờ sáng ngày mười sáu tháng bảy
Thị xã Ninh Hòa đã có 325 ca f.
Toàn thị xã đã truy vết hơn.
Và hơn 11.300 F2.
Lập 8 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại những xã phường có số ca mắc cao.
Thực hiện phong tỏa 89 khu vực dân cư.
Với gần 200 chốt phong tỏa.
Thời điểm này đang là giai đoạn.
Các trường học gấp rút triển khai.
Công tác tuyển sinh đầu cấp.
Và tại Hà Nội vào ngày 15 tháng 7.
Đã kết thúc thời gian nhận hồ sơ online.
Vào lớp 1, tới đây thì phụ huynh sẽ đến trường.
Để hoàn thiện thủ tục đăng ký nhập khẩu cho con.
Chính vì thế mà ngay từ bây giờ.
Các trường đã tăng cường triển khai.
Các biện pháp phòng dịch để đón tiếp phụ huynh.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Của phóng viên antv.
Mặc dù đang trong thời gian nhận hồ sơ online.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều phụ huynh.
Tìm đến nhà trường để được hướng dẫn.
Thủ tục nhập học cho con.
Nắm bắt trước tình hình.
Nhiều trường học đã ngay lập tức.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tôi đến trường để.
Thứ nhất là tìm hiểu trực tiếp.
Xem là cách nhập hồ sơ như thế nào.
Thứ hai nữa là khi đến trường.
Thì tôi thấy rằng là cái công tác mà.
Chuẩn bị phòng dịch.
Của trường rất là tốt.
Khi phụ huynh đến trường mà chúng tôi phải.
Thực hiện nghiêm túc cái quy định phòng chống dịch.
Đó là khai báo y tế, đo nhiệt độ.
Và nước sát khuẩn.
phụ huynh nào thiếu khẩu trang thì chúng tôi cũng đã
Nhà trường cũng đã chuẩn bị trang bị cho khẩu trang.
Để đảm bảo giãn cách.
Không tập trung đông người, trường học đã.
Bố trí các lớp học thành phòng tiếp đón.
Và hướng dẫn phụ huynh.
Mỗi phòng học đều được bố trí vách ngăn.
Đảm bảo phòng dịch khi giáo viên.
Trực tiếp hướng dẫn phụ huynh.
Cũng bố trí.
Nhiều phòng thu hồ sơ.
Và tất cả các phòng thì tôi đều có.
Các bước quy trình.
Một lớp từ ngoài cửa.
Và một phần nữa sát khuẩn tay lại đến.
Từng cửa phòng hỗ trợ tuyển sinh và thu hồ sơ.
Và từng phòng đều có.
Và công tác phòng dịch.
Đã được tập huấn và xây dựng kịch bản.
Cho tất cả giáo viên tham gia trong công tác tuyển sinh.
Áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến.
Từ năm 2016 và nhanh chóng.
Được phụ huynh đón nhận trở thành.
Phương thức đăng ký chính. Đặc biệt.
Trong năm nay, khi Covid-19 diễn biến.
Phức tạp, thành phố khuyến khích phụ huynh.
Nộp trực tuyến để đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch. Tỷ lệ đăng ký trực tuyến.
Tăng so với năm ngoái khoảng 5%.
Đến ngày 15 tháng 7.
Sau khi kết thúc 3 ngày đăng ký trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Ghi nhận 128.870 hồ sơ.
Đăng ký thành công.
Vào lớp 1 công lập.
Qua 5 năm triển khai hình thức tuyển sinh trực tuyến.
Như thế này thì chúng tôi cũng thấy.
Là nó cũng có rất nhiều thuận lợi.
Đối với các bậc phụ huynh học sinh.
Các bậc phụ huynh học sinh khi mà nhận được.
Mã tuyển sinh của.
Của con em mình ở trường mầm non.
Thì có thể chủ động.
Cái thời gian đăng ký trực tuyến.
Tiết kiệm thời gian cho phụ huynh học sinh.
Và nhất là trong cái thời điểm.
Mùa dịch, dịch dã Covid như thế này.
Thì cũng đảm bảo được.
Việc phòng chống bệnh.
Với những học sinh chưa nộp hồ sơ.
Đăng ký trực tuyến, phụ huynh có thể.
Nộp trực tiếp từ ngày 23.
Đến ngày 28 tháng 7 tại các trường.
Cũng theo kế hoạch của Sở Giáo dục.
Và Đào tạo Hà Nội từ ngày 18 tháng 7.
Đến hết ngày 20 tháng 7.
Sẽ triển khai tuyển sinh trực tuyến.
Đối với lớp 6.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khởi tố vụ án hình sự làm lây lan.
Dịch bệnh nguy hiểm xảy ra tại thị trấn Thạnh Mỹ.
Xuất phát từ ba người nhiễm covid mười chín.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đơn Dương.
Khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ hành vi liên quan đến ba ca bệnh.
Nhiễm covid mười chín đi từ tp hcm.
Tới Đơn Dương làm việc, ghé qua.
Nhiều địa điểm trên địa bàn huyện.
Và làm lây nhiễm covid mười chín cho hai người.
Tại địa phương nhưng khai báo.
Không trung thực, cố tình che giấu.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ngoài ra cơ quan công an đơn dương.
Cũng đang điều tra và làm rõ sai phạm.
Của những cá nhân, tổ chức và đơn vị liên quan.
Trong việc không tuân thủ các quy định phòng dịch.
Khiến cho dịch covid mười chín lây lan ra cộng đồng.
Đây là động thái quyết liệt.
Của cơ quan chức năng huyện Đơn Dương.
Trong công tác điều tra và xử lý.
Nghiêm các trường hợp sai phạm liên quan.
Tới việc làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Với hành vi giết người.
Lê Hoài Hận sinh năm 1985.
Trú tại ấp Hòa Tây A, xã Phú Thuận.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17.
mười bảy h ngày mười ba tháng bảy
Hận đang làm cỏ phía sau nhà.
Thì thấy ông Phan Văn Sơn là hàng xóm.
Đang sửa nhà, phần mái tôn có nước chảy.
Ngay vào phía tường sau tường nhà Hận.
Do đã mâu thuẫn tranh chấp đất đai từ trước.
Hận cầm cây dựa đi qua nhà của ông Sơn.
Để hỏi việc xây nhà lấn danh.
Và để nước chảy vào tường nhà Hận.
Sau đó giữa hai bên xảy ra cự cãi.
Hận đã cầm cây dựa chém 11 nhát.
Vào người ông Sơn gây thương tích nặng.
Rồi bỏ về nhà, sau đó đã đến.
Công an xã Phú Thuận đầu thú.
Ông Sơn được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng sau đó đã tử vong.
Mới đây, Công an phường Hòa Minh phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu.
Theo dõi và phát hiện năm thanh niên.
Tên là Lê Trọng Bình, 22 tuổi.
Tạm trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Có hành vi tàng trữ một lượng.
Lớn vũ khí thô sơ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào thời điểm kiểm tra, công an quận Liên Triểu.
Đã phát hiện tại nhà trọ của Bình.
Có một thùng hàng bên trong chứa 23.
Dao găm, 30 dao gấp.
Hai dao mini, hai khẩu súng ngắn.
Bằng nhựa, 7 khẩu súng ngắn.
Bằng kim loại, trên vỏ hộp có.
In chữ nước ngoài. Qua làm việc, Bình.
Thừa nhận số vũ khí thô sơ này được đặt.
Mua từ một trang mạng xã hội có địa chỉ.
Tại thành phố Hải Phòng. Sau khi.
Thỏa thuận số lượng xong, cả hai thực hiện.
Giao dịch bằng hình thức gửi bưu phẩm.
Qua một công ty chuyển phát nhanh giao hàng.
Tiết kiệm có chi nhánh ở Đà Nẵng. Mặc dù.
Biết số vũ khí thô sơ nói trên.
Có khả năng sát thương cao nhưng Bình.
Vẫn đặt mua với số lượng lớn để phục vụ.
Cho mục đích cá nhân. Hiện công an quận Liên Triều.
Đã tiến hành lập hồ sơ tạm giữ lô hàng.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, những tác động của dịch bệnh.
Đã ảnh hưởng đến đời sống của không ít.
Người dân lợi dụng nhu cầu.
Cần tiền và vay nhanh của không ít.
Người. Thời gian này tội phạm.
Tín dụng đen gia tăng hoạt động liên tiếp.
Nhiều đường dây cho vay lãi nặng núp.
Bóng doanh nghiệp tiệm cầm đồ đã bị lực lượng.
Công an đánh sập trong những ngày gần đây.
Đây là ổ nhóm gồm 13 đối tượng.
Chuyên cho vay lãi nặng do đối tượng.
Trần Trung, biệt danh là Trung Trọng.
Cầm đầu vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự.
Bộ Công an bắt giữ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra.
Ổ nhóm này đã lợi dụng vào.
Vỏ bọc là các tiệm cầm đồ hoạt động.
Bất động sản để hoạt động rộng khắp.
Trên nhiều quận huyện ở thành phố Hà Nội.
Với tổng số tiền hàng chục tỷ đồng.
Và lãi suất cho vay hàng trăm phần trăm một năm. Trong cái thời gian mà diễn ra dịch bệnh đại dịch Covid này thì chúng tôi cũng có cái dự báo tội phạm hình sự thì sẽ có cái xu hướng là lợi dụng cái triệt để công nghệ thông tin để mà hoạt động. Và chính từ những cái dự báo trước như vậy thì chúng tôi cũng đã triển khai rất nhiều cái biện pháp, những cái kế hoạch và cũng tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo công an các đơn vị địa phương để triển khai các biện pháp nghiệp vụ để vừa phòng ngừa cũng như đồng thời cũng vừa đấu tranh triệt phá. Trong cái tín dụng đen thì.
Tương tự tại tỉnh Nghệ An.
Công ty tài chính dịch vụ.
Cầm đồ trên địa bàn các tỉnh.
Nghệ An và các tỉnh Hà Tĩnh.
Con Tum, Quảng Bình, Khánh Hòa.
Đồng loạt bị lực lượng công an đột kích.
Bốn đối tượng cùng các giấy tờ.
Tăng vật cho vay lãi nặng đã bị bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra.
Với chiêu trò cho vay nhanh gọn.
Không cần thế chấp dưới vỏ bọc.
Là các doanh nghiệp, các đối tượng đã.
Chiêu mộ hàng trăm đối tượng giúp việc.
Để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Lên đến 8.000 đồng một triệu.
Một ngày, tương đương với ba.
Một năm. Thông qua mạng xã hội.
Tín dụng đen là một trong những loài.
Tội phạm gốc. Từ đó.
Là phát sinh rất là nhiều cái loài.
Tội phạm khác. Trong thời gian gần đấy.
Loại tội phạm tín dụng đen.
Nó thay đổi các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động gây.
Nhiều cái khó khăn cho lực lượng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Trong thời gian qua, các cơ quan chức năng.
Ở địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn hoạt động tín dụng đen.
Có tội phạm tín dụng đen.
Băng nhóm xã hội đến để đòi nợ.
Rồi bắt giữ người trái pháp luật.
Thậm chí là giải quyết.
Ngày mâu thuẫn.
Liên quan đến tính mạng, liên quan đến.
Cố ý gây thương tích liên quan đến.
Giết người. Thì cái này là cái mà.
Chúng tôi cũng đã có dự báo.
Và chúng tôi đã có những cái biện pháp.
Để chỉ đạo hệ lực lượng.
Trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh đối với các loại tội phạm hình sự.
Từ thực tiễn đấu tranh với loại tội phạm này.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Khuyến cáo người dân cần.
Cẩn thận với các ứng dụng website.
Cho vay trên mạng cần đọc kỹ thông tin.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng.
Không cho các ứng dụng website này.
Được quyền truy cập vào danh bạ.
Các tài khoản mạng xã hội cá nhân.
Khi cần nguồn vốn, trước hết phải tìm hiểu.
Và vay của người thân hoặc từ các tổ chức.
Tín dụng, công ty tài chính được nhà nước cấp phép.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, liên quan đến đối tượng Nguyễn Kim An.
Bị kết án tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Bỏ trốn khỏi trại giam Chí Hòa.
sáng nay ngày mười sáu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến động viên, biểu dương công an thành phố.
Đã bắt giữ thành công đối tượng hình sự nguy hiểm này.
Theo báo cáo của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Nguyễn Kim An sinh năm 1995.
Thường trú huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Là đối tượng có quyết định thi hành án tử hình.
Về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo.
An đã trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Và đến 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 7 thì bị bắt.
Tại trụ sở công an tp hcm.
Thứ trưởng Bộ Công an Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Đã biểu dương kết quả truy bắt nóng đối tượng tử tù bị mắc Covid-19 nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an thành phố có biện pháp, kế hoạch.
Đảm bảo cách ly an toàn đối với cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ.
Và đảm bảo an ninh an toàn cho những tù nhân khác đang được giam giữ trong trại.
Chuyển sang các thông tin về phòng chống dịch Covid-19.
Sau 7 ngày triển khai chỉ thị 16 của chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Song dịch bệnh vẫn còn diễn biến khá là phức tạp khi mà số ca dương tính đang tiếp tục tăng.
Và trước tình trạng trên, thành phố sẽ triển khai những giải pháp gì?
Để quyết dập dịch cũng như là kịch bản nào sẽ diễn ra sau 7 ngày tới đây?
Chiều 16 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Đã chủ trì cuộc họp báo cáo sơ kết 7 ngày thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo tinh thần của chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đó, sau một tuần triển khai, thành phố đánh giá việc thực hiện chỉ thị.
Đã đạt hiệu quả tốt, nhận được sự đồng thuận của người dân.
Trong quá trình triển khai thì các lực lượng tuyến đầu đã không ngại gian khổ.
Đóng góp cho thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời, lực lượng trí thức, chuyên gia, báo chí đã đóng góp cho thành phố.
Nhiều ý kiến hay để thành phố quyết tâm dập dịch trong 7 ngày tới đây.
Trong thời gian sắp tới thì ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Sẽ tập trung cái công tác giãn cách.
Chúng ta phải giãn cách, giãn cách và giãn cách triệt để.
Nghiêm túc hơn nữa.
Thứ hai là sẽ tập trung cái hoạt động xét nghiệm tầm soát F0.
Để nhanh chóng tách F0 ra khỏi cộng đồng ở những cái vùng có nguy cơ.
Thứ ba là sẽ tập trung cho cái việc cách ly, thu dung điều trị F0.
Đặc biệt là chuẩn bị tất cả các nguồn lực tập trung cao hơn nữa.
Cho cái việc điều trị để làm sao giảm cái tỷ lệ tử vong.
Đối với các bệnh nhân, kế đến là chúng tôi sẽ triển khai cái kế hoạch tiêm vaccine.
Nhanh chóng triển khai tiêm vaccine một cách an toàn.
Với các đối tượng như nghị quyết 21 đã đề ra.
Trong đó thì có tập trung cho các đối tượng mà nguy cơ cao.
Thường xuyên tiếp xúc trực tiếp, di chuyển nhiều.
Các đối tượng là người lớn tuổi có bệnh nền.
Công tác chống dịch là việc làm khó khăn phức tạp.
Thành phố chưa khẳng định được lúc nào dịch được kiểm soát.
Do đó người dân cần chuẩn bị tâm lý sẵn sàng, đặc biệt phải chấp hành nghiêm chỉ thị 16.
Để triển khai các biện pháp đạt hiệu quả cao nhất.
Thành phố cũng kêu gọi người dân đồng tình với chính quyền thành phố.
Trong cuộc chiến với đại dịch này.
Với số liệu hiện có thì đến giờ này chúng ta chưa xác định được cái đỉnh dịch.
Cho nên là chúng ta cũng phải lường đến một cái khả năng là chúng ta có thể sẽ tiếp tục.
Thực hiện chỉ thị 16 thêm một khoảng thời gian nữa.
Ca mắc trong cộng đồng phải giảm xuống.
Khu vực nguy cơ cao được thu hẹp lại.
Tình huống thứ hai là cái tỷ lệ mắc nó tăng dần.
Tình huống thứ ba đó là tăng đột biến và không kiểm soát được cái sự lây lan.
Thì đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận về ba tình huống.
Thì chúng tôi đã xây dựng các kế.
Hoạch.
Chuẩn bị các kế hoạch cho cả ba tình huống này.
Hiện tại, lực lượng y tế đảm đương nhiệm vụ kéo dài.
Sắp tới, ca dương tính còn nhiều và chuyển nặng.
Đặt nhiệm vụ của đội ngũ y bác sĩ nặng nề hơn.
Do đó, việc điều trị các ca f sẽ được tính toán làm sao giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất.
Thành phố sẽ tổ chức việc điều trị theo tháp 4 tầng.
Tập trung các trường hợp có triệu chứng nền, bệnh nhân nặng.
Trường hợp còn lại thì chăm sóc tại các cơ sở thu dung hoặc chăm sóc tại nhà.
Phương án hai là nếu quá tải thì thành phố sẽ đề nghị lực lượng của Bộ Y tế và các địa phương hỗ trợ.
Từ hôm nay ngày 16 tháng 7, Thường trực Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ triển khai kênh tiếp nhận thông tin phản ánh của cử tri qua tổng đài 10.
Để tăng cường các giải pháp tiếp nhận thông tin phản ánh, kiến nghị.
Và kịp thời xử lý những vấn đề khó khăn bức xúc của cử tri và người dân địa bàn thành phố.
Đặc biệt là về dịch bệnh Covid 19.
Theo đó, trong thời điểm hiện nay sẽ tập trung nhận những ý kiến.
Kiến nghị phản ánh của cử tri về công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Qua đó, chính quyền thành phố sẽ tiếp thu xem xét và triển khai ngay các giải pháp hiệu quả hơn.
Trong phòng chống dịch bệnh và thực hiện các chính sách hỗ trợ.
Cụ thể, cử tri gọi điện thoại trực tiếp đến tổng đài 1022 nhấn phím 1.
Để thông tin nội dung của mình cần phản ánh, kiến nghị đến Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Khi gọi điện đến tổng đài, cử tri cung cấp đầy đủ các thông tin cá nhân, số điện.
Hoặc địa chỉ thư điện tử cùng với nội dung thông tin phản ánh kiến nghị.
Các thông tin của cử tri sẽ được bảo mật theo quy định.
Kính thưa quý vị, tiếp theo sẽ là những thông tin về tình hình phòng chống dịch tại Đồng Nai.
Và tin tức an ninh trực tự tại các địa phương khác.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định phong tỏa một phần.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa trong 14 ngày do liên tục xuất hiện các ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng. Khu vực phong tỏa có 30.554 hộ.
Với hơn 111.000 nhân khẩu, gồm toàn bộ khu phố.
Và một phần khu phố 3. Những ngày qua, số ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tại phường Trảng Dài bất ngờ tăng nhanh vì liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại công ty Changshin.
Và nhiều công ty khác. Trước việc nguồn lây khó kiểm soát do địa bàn phường đa số.
Là công nhân lao động nên tỉnh Đồng Nai quyết định cách ly y tế và phong tỏa gần như toàn bộ phường.
Để xét nghiệm truy vết ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tỉnh Đồng Nai yêu cầu ngành y tế sớm xét nghiệm sàng lọc cho người dân khu vực nguy cơ cao.
Ngành công thương đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa cho bà con vùng cách ly bị phong tỏa.
Theo ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn huyện Định Quán.
Một số ít người dân vẫn còn tâm lý chủ quan lơ là trong việc chấp hành đúng quy định.
Vẫn còn tập trung đông người nơi công cộng, không giữ khoảng cách. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã huy động 200 lượt cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm soát, xử lý các đối tượng tham gia giao thông vi phạm các quy định.
Về áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Qua đó đã phát hiện và xử lý 105 trường hợp với tổng số tiền phạt 248 triệu đồng.
Với các lỗi vi phạm chủ yếu như không đeo khẩu trang, ra ngoài khi không có việc cần thiết.
Tụ tập không giãn cách theo quy định.
Còn tại huyện Trảng Bom vào sáng ngày 16 tháng 7, công an huyện cũng đã ra quân kiểm tra nhắc nhở.
Và xử lý các trường hợp vi phạm việc giãn cách xã hội, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành lập hai tổ công tác với 12 thành viên tuần tra khép kín địa bàn toàn huyện.
Để kiểm tra, nhắc nhở, tuyên truyền người dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng dịch.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Tập trung đông người, không chấp hành ngừng kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Không giữ khoảng cách tối thiểu, lực lượng công an sẽ lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Thanh tra Sở Y tế Đồng Nai vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ.
Phường An Bình, thành phố Biên Hòa với mức phạt 15 triệu đồng do cơ sở này có hành vi ghi ngày trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dạng test nhanh không đúng với ngày lấy mẫu, ngày lấy xét nghiệm.
Trước đó ngày 11 tháng 7, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Có hai công nhân công ty cổ phần Daewon Vina Industrial, thành phố Biên Hòa.
Đã trình kết quả xét nghiệm test nhanh covid mười chín do phòng khám đa khoa sĩ Mỹ thực hiện.
Đáng chú ý là phiếu ghi ngày lấy mẫu và nhận mẫu là 12 tháng 7.
Ngay khi phát hiện, Công an tp Biên Hòa đã mời làm việc với đại diện công ty cổ phần Treo Quang Vina.
Phía công ty cho biết phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ có hợp đồng làm xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dạng test nhanh cho 79 công nhân đang làm việc ở phân xưởng VT3 ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ngoài bị xử phạt hành chính, phòng khám đa khoa Sĩ Mỹ cũng đã thu hồi những phiếu xét nghiệm trên.
Công an thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với đương sự có hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt, sai sự thật về dịch Covid 19 trên mạng xã hội.
Với tài khoản Facebook Tiên Thiên Quyên.
Cụ thể, đối tượng đã dùng tài khoản trên đăng tải thông tin ca mắc covid mười chín.
Tại chợ Tân An, quận Ninh Kiều đã chết.
Dòng trạng thái này thu hút nhiều lượt người xem, bình luận, chia sẻ.
Gây ảnh hưởng tiêu cực, tâm lý hoang mang trong dư luận và xã hội.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ.
Căn cứ hành vi vi phạm, Sở Thông tin Truyền thông thành phố Cần Thơ ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với mức phạt 5 triệu đồng đối với đối tượng này. Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Trước đó, Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng Nguyễn Hữu Tài sinh năm 1998, ngụ tỉnh Kiên Giang và Phạm Nhật Quang sinh năm 1998, ngụ tỉnh Hậu Giang.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, dùng dao tấn công cán bộ công an khi được yêu cầu khai báo y tế tại chốt kiểm soát.
Kính thưa quý vị, trước nhu cầu bức thiết của người dân thành phố Hồ Chí Minh về mua sắm các loại thực phẩm.
Nhu yếu phẩm sinh hoạt hàng ngày, hiện đã có thêm các kênh cung ứng thực phẩm cho người dân.
Và được triển khai tại một số khu vực trong thành phố.
Đây là gian hàng thực phẩm tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, được Sở Công Thương thành phố phối hợp với Bưu điện thành phố mở bán phục vụ cho người dân.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16. Các mặt hàng tại đây đều rõ ràng về nguồn gốc, đảm bảo an toàn vệ sinh.
Và được niêm yết theo giá bình ổn của thị trường. Tất nhiên các quy định 5K của Bộ Y tế phải được tuân thủ nghiêm ngặt hàng đầu khi bước vào gian hàng.
Trong cái thời gian dịch bệnh như vậy thì người dân người ta sẽ tụ tập vào những cái siêu.

Để giảm tải bớt cho những cái kênh bán hàng như vậy hoặc là những kênh bán hàng online.
Khi mà khách nói là mặc dù là đang online nhưng mà đến chừng gọi điện đến thì không có hàng.
Vì vậy bưu điện sẽ là một cái kênh nữa để khách lựa chọn để đến và có thể mua thuận tiện hơn.
Mặc dù vừa mới được triển khai, nhưng các gian hàng này đã nhận được sự tin tưởng của nhiều người dân.
Hiện đã có 179 gian hàng là các bưu cục được mở tại thành phố Hồ Chí Minh như thế này.
Bưu điện mở ra như thế này thì rất là tiện cho với người dân.
Thật sự là siêu thị bây giờ đi mua là phải xếp hàng.
Mà như mua trực tiếp ở bưu điện như vậy rất là tiện.
Đỡ phải xếp hàng rồi cũng giãn cách được xã hội.
Cũng cảm giác yên tâm hơn khi mua đơn hàng tại bưu điện.
Đi mua bảo hiểm là rồi sẵn thấy hàng hóa đồ nó giá nó cũng tốt.
Mà hàng nó cũng ngon nữa.
Rồi mấy cái nước rửa chén hay là khăn cái giấy đồ này kia ở đây nó bán giá nó cũng tốt quá.
Cũng ra đời trong bối cảnh giãn cách xã hội.
Điểm bán hàng bình ổn giá này vừa được Ủy ban Nhân dân phường Tân Hưng Thuận, quận 12 lập ra.
Để giảm bớt nỗi lo thực phẩm của các hộ dân.
Tại đây, yếu tố vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như công tác phòng chống Covid-19.
Vẫn phải chú trọng hàng đầu.
Ở đây chúng tôi chỉ chọn ra một vài tiểu thương.
Và những tiểu thương này là phải có pháp nhân đăng ký kinh doanh đầy đủ.
Những cái tiểu thương uy tín đảm bảo về cái nguồn lực là về giá.
Và thứ hai nữa là nguồn thực phẩm và thường xuyên cho bà con.
Và phải dồi dào cho bà con.
Ngoài cái việc phục vụ cho bà con thì Ủy ban dân phường cũng phải yêu cầu các tiểu thương.
Đảm bảo về công tác phòng chống dịch.
Thứ nhất là đối với lại các tiểu thương ở đây chúng tôi đã cho xét nghiệm.
Xét nghiệm nhanh và 3 ngày một lần.
Đồng thời là các tiểu thương ở đây phải đảm bảo quy định 5K.
Là điểm bán hàng đặc biệt diễn ra trong thời gian đặc biệt.
Nên quy trình sẽ theo lối đi một chiều.
Và quy định tại đây cũng có sự khác biệt.
Trước hết, người mua sắm phải thực hiện qua bước khai báo y tế điện tử.
Tới xếp hàng giữ khoảng cách.
Tại các quầy thực phẩm để tránh tiếp xúc lâu.
Người đi chợ được phép lấy mỗi thứ hai bịch đã đóng sẵn.
Đến điểm cân và trả tiền rồi ra về.
Giá cả này cũng giống như cái giá bỏ mối ở các cái bách hóa xanh với siêu thị thôi.
Có nghĩa là rẻ, rất là rẻ.
Đảm bảo cho bà con.
Thịt nạc, thịt đùi các thứ có 100 ngàn à, ba rọi 140. Đó.
Bà con đến đây hỏi ai cũng bảo sao.
Giá rẻ nhưng mà tại cái chú bán từ cô từ biết từ gốc á, tới ngọn ấy.
Phục vụ cho bà con.
Thấy vậy tốt rồi.
Đi mua mấy muốn mua thức ăn không biết mua ở đâu.
Năm nay được đi ra ngoài là thích rồi.
Giá cả thì thế nào? Giá cả thì cũng ổn em.
Rẻ, thịt 170 kg cũng ngon.
Này ở ngoài là bán 200 mấy mà mình mua không có.
Trước mắt, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang trong thời gian giãn cách.
Nên Ủy ban nhân dân phường Tân Hưng Thuận.
Cũng đã tăng cường thêm một điểm chợ bán giá bình ổn khác.
Đơn vị Bưu điện Việt Nam cũng cho biết.
Sẽ liên hệ với các đơn vị cung ứng thực phẩm.
Để bổ sung các mặt hàng thực phẩm thiết yếu khác trong thời gian tới.